Thưa quý vị, mới đây, Phòng Trọng án Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp cùng Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang và Công an thành phố Phú Quốc.
Đồng loạt triển khai nhiều mũi công tác, tổ chức bắt giữ, khám xét nơi ở của các đối tượng phạm tội trong băng nhóm giang hồ nông trường ở Phú Quốc.
Băng nhóm này do Nguyễn Phi Vũ, tức Vũ Công, sinh năm 1987, thường trú ấp Cây Thông Trong, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang cầm đầu.
Cùng các đàn em là Nguyễn Trọng Vũ tức Vũ Bò, sinh năm 1987, quê quán Hà Tĩnh, tạm trú thành phố Phú Quốc, và Nguyễn Trọng Hải tức Hải Vũng Tàu.
Quê quán Bà Rịa Vũng Tàu, tạm trú thành phố Phú Quốc. Vũ Công, Vũ Bò và đàn em có nhiều tiền án tiền sự và hoạt động theo kiểu băng nhóm.
Dễ phát sinh nhiều mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau gây rối trật tự công cộng. Điển hình như vụ đánh nhau giữa nhóm của Vũ Công và nhóm của Nguyễn Thành Dạng.
Sinh năm 2001, nơi thường trú ấp Bãi Thơm, xã Bãi Thơm, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang vào ngày 18 tháng 4 tại tổ chính ấp Cây Thông Trong, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc.
Địa điểm xảy ra vụ việc là khu dân cư hiện hữu trên tuyến đường tránh Dương Đông, là tuyến huyết mạch nối xã Cửa Dương với phường Dương Đông, xã Dương Tơ và xã Bãi Thơ.
điểm xảy ra vụ việc là khu dân cư hiện hữu trên tuyến đường tránh dương đông là tuyến huyết mạch nối xã cửa dương với phần dương đông xã bãi thơm thành phố phú quốc thành phố phú quốc